Sau khi Quốc hội kết thúc 19 ngày làm việc trong kỳ họp thứ 9 khóa 14, chiều nay Văn phòng Quốc hội đã tổ chức cuộc họp báo quốc tế để thông tin về kết quả của kỳ họp.
Cuộc họp báo diễn ra dưới sự chủ trì của Tổng thư ký Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc.
Tại kỳ họp lần này, dù diễn ra sau khi cả nước thực hiện các giải pháp mạnh mẽ về phòng chống COVID-19.
Kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 vẫn hoàn thành tốt các chương trình kế hoạch đã đề ra.
Quốc hội đã thông qua 10 dự án luật, 21 nghị quyết và cho ý kiến 6 dự án luật.
Kỳ họp thứ 9 được đánh giá là kỳ họp lịch sử khi lần đầu tiên việc ứng dụng công nghệ thông tin đã giúp cho 63 đại biểu tại các điểm cầu của cả nước.
Thực hiện tốt nhiệm vụ đại biểu của nhân dân của mình ngay tại địa phương.
Đây cũng là kỳ họp có nhiều nghị quyết quan trọng được đưa ra, có tác dụng tạo động lực cho tăng trưởng kinh tế, ổn định xã hội sau đại dịch COVID-19.